Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã khởi tố lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Út sinh năm 1981.
trú tại huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau để điều tra về tội cưỡng đoạt tài sản.
Nguyễn Văn Út đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang khi đang nhận 500 triệu đồng.
Của bị hại sinh năm 1979, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, tại một quán giải khát trên địa bàn thành phố.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào năm 2017, Út và bị hại quen nhau trên Facebook rồi nảy sinh tình cảm.
Sau đó, mỗi lần hai người gần gũi, Út dùng điện thoại để chụp ảnh, quay video cảnh nóng của hai người.
Cũng trong thời gian quen nhau, Út thường xuyên mượn tiền của bị hại để cơ bạc nên nạn nhân muốn chấm dứt chuyện tình cảm.
Nhưng Út không đồng ý. Út đe dọa sẽ giết bị hại cùng người nhà và đã đăng các hình ảnh clip nóng với nạn nhân lên mạng xã hội.
Đồng thời gửi những nội dung này cho bạn bè của nạn nhân.
Nhằm gây áp lực để nạn nhân tiếp tục tình cảm nhưng không thành.
Sau đó Út đã yêu cầu nạn nhân đưa 1 tỷ đồng để đổi lại việc sẽ gỡ bỏ các hình ảnh video nhạy cảm đã đăng.
Và thu hồi các nội dung đã gửi và giao lại điện thoại của Út cho bị hại.
Do nạn nhân không đủ tiền nên Út yêu cầu đưa trước 500 triệu đồng, phần còn lại viết giấy nợ và trả sau.
Khi Út nhận tiền thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long vừa tìm thấy thi thể người bị đuối nước xảy ra trên sông Tiền.
Đoạn thuộc ấp An Thạnh, xã An Bình, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 8 tháng 12, người dân phát hiện người đàn ông sinh năm 1958.
chú tệ xã Hòa Ninh, huyện Long Hồ bơi xuồng qua sông.
Tuy nhiên đi được một đoạn thì xuồng bị lật úp nên đã rơi xuống sông mất tích.
Thời điểm nạn nhân rơi xuống sông là lúc thủy triều đang xuống.
Nhưng do khúc sông sâu nên người dân địa phương không tìm thấy.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long đã điều hai xe chuyên dụng.
Cano cùng 20 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường triển khai đội hình tìm kiếm nạn nhân.
Mặc dù lúc này thủy triều đang lên nhưng sau 30 phút lặn tìm.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã tìm thấy thi thể nạn nhân cách hiện trường khoảng 20 mét.
Và bàn giao lại cho gia đình để lo hậu sự.
Chiều ngày 8 tháng 12, Công an quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh đã thông tin chính thức.
Về vụ chống người thi hành công vụ khiến cho 4 cán bộ chiến sĩ công an.
Và nhiều người trong một gia đình bị thương xảy ra vào sáng cùng ngày.
Vào lúc 8 giờ sáng, quận Phú Nhuận tổ chức cưỡng chế thi hành án.
Tại nhà số 64C và 64 2 đường Nguyễn Lâm, phường 7 quận Phú Nhuận.
Theo quyết định số 03 ngày 11 tháng 11 năm 2021 của Chi cục Thi hành án dân sự quận Phú Nhuận.
Lúc này trong nhà 64C có 6 người.
Trong quá trình thông báo cưỡng chế, bà Lê Thị Hữu Hiền.

Dùng nhớt xăng nước sôi tạt vào lực lượng chức năng.
Đồng thời đập phá đồ đạc tự gây thương tích cho bản thân.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy phải phun nước để tránh xảy ra hỏa hoạn.
Tuy nhiên những người trong nhà tiếp tục mở khóa ga, gây cháy lực lượng cưỡng chế.
Hậu quả là bốn chiến sĩ công an và các thành viên trong gia đình bà Hiền bị thương.
Hiện tất cả đã được xuất viện, riêng một đồng chí công an bị thương nặng nên đang điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Sau 14 giờ thực hiện hút mỡ bụng tại một cơ sở thẩm mỹ, một nữ bệnh nhân nhập viện trong tình trạng ngưng tim, ngưng thở.
Và các bác sĩ Bệnh viện Nhân dân 115 đã tích cực cứu chữa nhưng mà bệnh nhân không qua khỏi.
Hiện Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với Công an quận 1 và các cơ quan chức năng xác minh làm rõ nguyên nhân.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 14 giờ ngày 5 tháng 12, nạn nhân đã thực hiện phẫu thuật hút mỡ bụng tại Viện Thẩm mỹ Vera, số 104 Nguyễn Công Trứ.
phường Nguyễn Thái Bình, quận 1, tp hcm.
Đến 22 giờ cùng ngày, người này có dấu hiệu mệt, khó thở và tím tái nên được một người tự xưng là bạn đưa đến Bệnh viện Nhân dân 115 cấp cứu.
Tại bệnh viện, các bác sĩ xác định bệnh nhân đã ngưng tim ngưng thở ngoại viện.
Bệnh nhân được hồi sức tim phổi cấp cứu tích cực, tuy nhiên tình trạng không cải thiện.
Đến hơn 3 giờ sáng ngày 6 tháng 12, bệnh nhân đã tử vong với chẩn đoán ngưng tuần hoàn.
Vụ việc sau đó được trình báo cho công an quận 1.
Thi thể nạn nhân được chuyển sang Trung tâm Giám định Pháp y tp hcm để khám nghiệm điều tra nguyên nhân tử vong.
Đồng thời tạm ngừng hoạt động cơ sở y tế này để phục vụ công tác điều tra.
Tra cứu trên cổng thông tin điện tử của Sở Y tế tp hcm, chúng tôi không thấy có thông tin giấy phép hoạt động của cơ sở này.
Bên cạnh đó, Bệnh viện 115 cũng cho biết trong ngày 7 tháng 12, một bệnh nhân khác cũng tử vong sau khi thẩm mỹ vùng lưng.
Và được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Như vậy chỉ trong 2 ngày đã có liên tiếp hai vụ tử vong sau phẫu thuật thẩm mỹ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện cả hai vụ việc đã được báo cáo lên Sở Y tế thành phố.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị trong các bản tin tiếp theo trên truyền hình Công an Nhân dân.
Ngày 8 tháng 12, Tòa án Nhân dân Tp Hcm tiếp tục xét xử vụ vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản.
Gây thất thoát lãng phí, tham ô tài sản và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và che giấu tội phạm.
Xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn Sacri đối với Lê Tấn Hùng, Tổng Giám đốc Sacri.
Và Trần Vĩnh Tuyến, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm cùng 17 đồng phạm khác.
Tại phần thủ tục phiên tòa, luật sư bảo vệ bị cáo Tuyến đề nghị hội đồng xét xử triệu tập thêm các giám định viên.
Để làm rõ thiệt hại trong vụ án, tòa cho biết đã có hai giám định viên trong quá trình xét xử.
Nếu cần thiết sẽ triệu tập thêm. Hội đồng xét xử thông báo lại tư cách tham gia tố tụng của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Trước là bị hại nhưng nay xác định lại là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Sari tham gia phiên tòa với hai tư cách là nguyên đơn dân sự và bị hại.
Trước đó ngày 6 tháng 12, phiên tòa phải tạm hoãn do vắng hai bị cáo Hồ Văn Ngon.
Cựu phó tổng giám đốc Sagri do bị bệnh và Nguyễn Thị Tuyết Mai, trưởng phòng hành chính nhân sự Sagri.
Đang là F1 cách ly tại nhà. Hội đồng xét xử quyết định xét xử vắng mặt hai bị cáo này.
Theo cáo trạng, khu đất có diện tích hơn 36.000 m hai tại địa chỉ khu phố 4, phường Phước Long B.
Tp Thủ Đức là tài sản thuộc sở hữu nhà nước, được Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Giao cho Sagri làm cơ sở chăn nuôi heo. Sau đó, Ủy ban Nhân dân thành phố chấp thuận cho Sagri.
Quản lý, chuyển mục đích sử dụng đất, hợp tác với Tổng công ty Cổ phần Phong Phú để đầu tư dự án nhà ở.
Tháng 4 năm 2017, bị cáo Lê Tấn Hùng gửi văn bản cho Ủy ban Nhân dân thành phố, Sở Xây dựng.
Đề nghị cho phép Sacri chuyển nhượng toàn bộ dự án trên cho Tổng công ty Cổ phần Phong Phú.
Ông Trần Vĩnh Tuyến với vai trò là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm lúc bấy giờ đã ký chấp thuận cho Sagri chuyển nhượng dự án phát triển nhà ở.
Cho công ty Phong Phú mà không yêu cầu định giá, đấu giá dự án, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền 672 tỷ đồng.
Ngoài sai phạm này, bị cáo Lê Tấn Hùng và các đồng phạm khác tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Công ty cổ phần du lịch Thanh niên Sung Phong, Công ty trách nhiệm hữu hàng thương mại dịch vụ lữ hành Hòa Bình Quốc tế.
Còn thực hiện các hành vi lập khống chứng từ tham quan học tập kinh nghiệm ở nước ngoài để tham ô số tiền hơn 13,3 tỷ đồng.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, thông tin từ Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Gia Lai cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can đối với bà Giang Hờ Đan, Phó Chủ tịch UBND huyện Đắc Đoa.
Để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Cùng với bà Giang Hờ Đan, ông Nguyễn Thành Thoại, Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đắk Đoa.
Cũng bị khởi tố về hành vi tương tự.
Bà Hờ Đan và ông Thoại bị khởi tố vì liên quan đến việc ký kết định chuyển hơn 1,4 hectare đất trồng cây lâu năm.
Thành đất ở nông thôn để phân lô bán nền tại xã A Đớt, huyện Đắc Đoa.
Một thông tin khác thưa quý vị, với vai trò thủ quỹ đơn vị, Nguyễn Thị Thùy Linh đã chiếm đoạt số tiền gần 6,5 tỷ đồng.
Là học phí của các học viên nộp vào Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình.
Công an tỉnh Quảng Bình đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và.
Tạm giam đối với Nguyễn Thị Thùy Linh sinh năm 1989, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình về hành vi tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào năm 2021, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình liên kết với Trường Đại học Sư phạm Đại học Huế.
Tổ chức bồi dưỡng nghề nghiệp giáo dục giáo viên mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Và liên kết với các trường đại học để đào tạo đại học hệ vừa làm vừa học.
từ tháng một đến tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình giao cho các giáo viên thực hiện tiếp cận mời các học viên đến học tập tại trung tâm.
Và tiến hành thu học phí rồi giao cho thủ quỹ đơn vị là Nguyễn Thị Thùy Linh quản lý và thực hiện các thủ tục chi trả các trường liên kết đào tạo theo quy định.
Tuy nhiên, sau khi Nguyễn Thị Thùy Linh thu tiền chỉ nộp một phần vào tài khoản của Trung tâm Giáo dục thường xuyên.
Còn lại số tiền hơn 6,464 tỷ đồng thì Linh đã không nhập quỹ tiền mặt.
Không nộp tiền vào tài khoản ngân hàng của đơn vị theo chỉ đạo của ban giám đốc trung tâm.
Mà đã chiếm đoạt sử dụng vào mục đích tiêu xài cá nhân, tham gia các hoạt động đầu tư tài chính.
Một chuyên án ma túy vừa được lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng Điện Biên chủ trì.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang, phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an tỉnh Điện Biên đấu tranh thành công.
Một đối tượng cùng với lượng cực lớn là 120 viên ma túy tổng hợp.
Đã bị bắt giữ.
Vào đêm ngày 5 tháng 12 tại khu vực xã Pomlot, huyện Điện Biên, phát hiện một đối tượng nam giới di chuyển bằng xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra thì đối tượng tăng ga bỏ chạy.
Tại hiện trường phát hiện trong túi sách của đối tượng có 20 bánh hình vuông được bọc băng keo màu vàng.
Bên trong chứa 120 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng khai nhận tên là Sùng A Bia, trú tại Điện Biên.
Được hai đối tượng người Lào thuê vận chuyển ma túy với tiền công là 50 triệu đồng.
Sau 2 năm xây dựng, cống Cái Lớn Cái Bé thuộc huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang với vốn đầu tư là 3.300 tỷ đồng.
Đã hoàn thành và chuẩn bị khánh thành đưa vào sử dụng.
Đây cũng là nơi mà một nhóm thanh thiếu niên tụ tập để đua xe trái phép.
Và trước tình hình trên, công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã ra quân bắt giữ nhiều vụ.
Với hàng trăm thanh thiếu niên tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Cụ thể vào chiều tối ngày 5 tháng 12, qua công tác nắm bắt tình hình.
Công an huyện Châu Thành đã phát hiện một nhóm thanh niên tụ tập trên cống cai lớn thuộc xã Bình An.
Chạy xe máy lạng lách, nẹp bô, bốc đầu xe, có dấu hiệu đua xe trái phép.
Nên nhanh chóng triển khai lực lượng chốt chặn vây bắt.
Khi phát hiện cảnh sát giao thông, nhóm thanh niên đã tăng ga bỏ chạy.
Lực lượng cảnh sát giao thông lập tức vây bắt trên 20 thanh niên cùng 13 phương tiện là xe mô tô.
Trong đó có nhiều phương tiện đã thay đổi đặc tính và kết cấu.
Bước đầu làm việc xác định các thanh niên này có độ tuổi từ 16 đến 20.
Tất cả đều trú tại các huyện trong tỉnh Kiên Giang.
Hiện công an huyện Châu Thành đã lập biên bản tạm giữ phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một chuyên án ma túy vừa được lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Điện Biên.
Chủ trì phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy Công an tỉnh Điện Biên đấu tranh thành công.
Một đối tượng cùng một lượng rất lớn là 120.000 viên ma túy tổng hợp đã bị bắt giữ.
Vào đêm ngày 5 tháng 12 tại khu vực xã Pomlot, huyện Điện Biên.
Phát hiện một đối tượng nam giới di chuyển bằng xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra thì đối tượng tăng ga bỏ chạy.
Tại hiện trường phát hiện trong túi sách của đối tượng có 20 bánh hình vuông được bọc băng keo màu vàng.
Bên trong có chứa 120 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng khai tên là Sùng A Bia, trú tại Điện Biên.
Được hai đối tượng người Lào thuê vận chuyển ma túy với số tiền công là 50 triệu đồng.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Hữu Anh, 29 tuổi và Nguyễn Thái Hòa, 32 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, hai đối tượng Nguyễn Hữu Anh và Nguyễn Thái Hòa đã đột nhập vào nhà của ông Lê Hoàng Vũ.
Tại khu phố 1 phường Tân Vạn, thành phố Biên Hòa để trộm một két sắt bên trong có khoảng 16 triệu đồng.
Và một bộ trang sức kim loại bầu vàng, một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Ba sổ bảo hiểm nhân thọ và một số giấy tờ tùy thân, tổng giá trị tài sản gần 200 triệu đồng.
Sau khi phá kết sắt lấy tài sản, các đối tượng mang vứt xuống sông Đồng Nai.
Đoạn thuộc phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa để phi tang.
Trong thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã xảy ra một số vụ trộm cắp thiết bị và cắt dây cáp viễn thông.
Các đối tượng đã lợi dụng việc các trạm BTS ở trên đồi vắng, những đoạn đường vắng người qua lại.
Khu vực ít dân cư, nhất là thời điểm đêm tối để cắt trộm hàng loạt dây cáp viễn thông.
Đốt lấy dây đồng và đem bán cho các cơ sở phế liệu.
Số tiền mà các đối tượng thu được từ việc bán dây lõi đồng không đáng là bao, song hậu quả để lại là rất lớn.
Ngày 28 tháng 11 năm 2021, tại trạm BTS Tân Mỹ 2, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng.
Xảy ra vụ mất trộm 5 tăng đơ dùng để căng dây co, cột anten trạm BTS.
Ngày 30 tháng 11, tại trạm BTS Bắc Luống bị mất 11 tăng đơ cột anten BTS.
Số tăng đơ này được làm bằng sắt, có tác dụng cân bằng dây co cho cột anten BTS cao 42 m.
Nếu bị mất số tăng đơn này có thể gây đổ cột anten, ảnh hưởng đến tính mạng, tài sản của người dân khu vực xung quanh.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến an toàn hoạt động của thiết bị thu phát sóng di động, gây mất thông tin liên lạc.
Trước đó tại thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình cũng liên tiếp xảy ra 3 vụ mất trộm.
Tổng cộng hơn 400 mét sợi dây cáp đồng ở ba địa điểm khác nhau.
Trung tâm Viễn thông Lộc Bình đã khẩn trương khắc phục sự cố, nối dây cáp để đảm bảo thông tin liên lạc.
Và trình báo công an huyện Lộc Bình, công an thị trấn Na Dương điều tra làm rõ thủ phạm.
Lực lượng công an đã mật phục theo dõi và phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Quốc Thể và Vũ Ngọc Hùng.
Cùng trú tại thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình khi đang có hành vi trèo lên cột điện, cầm kéo cắt dây cáp viễn thông.
Khi phát hiện lực lượng công an, đối tượng Hùng đã bỏ chạy nhưng sau đó đã bị bắt giữ.
Khám xét trong người Hùng thu giữ một ống nhựa chứa heroin.
Trước khi bị bắt, hai đối tượng đã cắt dây cáp viễn thông ở hai địa điểm khác, đem đốt được 4 kg đồng. Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của VNPT huyện Lộc Bình thì chúng tôi đã kịp thời báo cáo lãnh đạo công an huyện để có sự phối hợp giữa các đội nghiệp vụ công an huyện và công an thị trấn Na Dương chủ động rà soát.
Vi trộm cắp tài sản. Qua quá trình triển khai các biện pháp nghiệp vụ và mật phục thì chúng tôi đã bắt được hai đối tượng đang có hành vi trộm cắp tài sản, cụ thể là cáp đồng viễn thông.
Và sau khi bắt quả tang thì chúng tôi cũng đã đưa về công an thị trấn Na Dương để làm việc.
Đấy, do nghiện ma túy do tôi mới Hùng rủ Hùng đi cắt dây cáp.
Để bán để lấy tiền sử dụng ma túy.
Mang ra đốt được.
Một lần được cân rưỡi đồng với một lần được 3 cân rưỡi.
Thế tôi nhìn thấy dây viễn thông ở trong nói có nhiều đồng rồi tôi rủ nhau đi cắt.
Trước đó, công an huyện Văn Quan cũng đã bắt giữ hai đối tượng là Lăng Văn Phòng và Linh Văn Giang.
Cùng chú tại xã Lộc Hòa, huyện Hữu Lũng.
Qua đấu tranh, hai đối tượng khai nhận đã thực hiện 19 vụ trộm cắp dây thoát xét có lõi đồng.
Tại các trạm BTS ở các huyện và thành phố Lạng Sơn.
Lúc chập tối thì tôi trèo lên cột BTS.
Và dùng kìm để cắt dây chống thoát xét.
Sau đó xong tôi vào Giang quận xong rồi quay ra xã Tri Lễ, gần ủy ban xã Tri Lễ.
Rồi tiếp tục để xe gần bờ suối.
Rồi trèo lên đồi và trộm nốt dây chống thoát xét của trạm BTS.
Để nâng cao.
Hiệu quả công tác phòng ngừa đấu tranh với hành vi trộm cắp thiết bị, cắt dây cáp viễn thông.
Công an Lạng Sơn đã tăng cường tuần tra kiểm soát, nhất là thời điểm ban đêm.
Gọi hỏi răn đe số đối tượng có biểu hiện nghi vấn phạm tội.
Đồng thời tuyên truyền nâng cao ý thức chấp hành pháp luật cho người dân.
Các cơ sở thu mua phế liệu không thu mua các tài sản do người khác phạm tội mà có.
Qua đó bảo vệ công trình thông tin liên lạc, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn. Trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện An Phú, lực lượng liên ngành tỉnh An Giang đã phát hiện bắt quả tang hai xe.
các cơ sở thu mua phế liệu không thu mua các tài sản do người khác phạm tội
các cơ sở thu mua phế liệu không thu mua các tài sản do người khác phạm tội
Mua bán trái phép 20 bánh heroin đã bị công an tỉnh Sơn La bắt giữ thành công sau 16 năm lẩn trốn.
Sáng ngày 1 tháng 12, lực lượng chức năng đã bắt thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Bùa Lao Tủa sinh năm 1981, trú tại xã Triềng Khừa, huyện Mộc Châu, sau 16 năm lẩn trốn.
Đối tượng Pùa Lao Tủa bị bắt theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ, vào tháng 8 năm 2004, sau khi thấy đồng bọn trong vụ án mua bán ma túy trái phép.
Bánh heroin tại địa bàn bản Thái Hưng, xã Mường Sang, huyện Mộc Châu.
Bị lực lượng chức năng bắt giữ, đối tượng Tủa bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để đưa đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Công an thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An vừa làm rõ bắt giữ hai đối tượng.
Về hành vi trộm cắp tài sản gây thiệt hại hơn 300 triệu đồng.
Từ cuối tháng 9 năm 2021 đến nay, trên địa bàn thành phố Vinh và huyện Diễn Châu.
Liên tục xảy ra các vụ trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của các vụ trộm cắp nói trên thường phá cửa đột nhập vào các công sở.
Cửa hàng kinh doanh và nhà dân, lợi dụng không có người trông coi để trộm cắp tài sản.
Sau một thời gian xác lập chuyên án và điều tra xác minh, ngày 30 tháng 11.
Công an tp Vinh đã tiến hành bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Đức Thi.
Sinh năm 1999, trú tại huyện Diễn Châu và Võ Anh Đức, sinh năm 1993, trú tại thành phố Vinh.
Là thủ phạm đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp nói trên. Hiện vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra.
Tòa án nhân dân huyện Quế Sơn của tỉnh Quảng Nam vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với bị cáo Nguyễn Minh Tiến.
Trú tại phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng tháng 6 năm 2021, Nguyễn Minh Tiến dùng tài khoản Facebook Huỳnh Đức Tài.
Do Tiến đăng ký trước đó để giả mạo ông Huỳnh Đức Tài.
Người bán cây hoa lan qua mạng Facebook rồi nhắn tin nói chuyện với ông Trần Hữu Vương.
Trú tại thôn Thuận Long, xã Quế Phong, huyện Quế Sơn, qua Facebook để lừa mua bán lan đột biến.
Tiến đưa ra các thông tin gian dối nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản của ông Vương.
Chỉ trong vòng 2 tháng, nạn nhân đã chuyển tổng cộng 251 triệu đồng vào các tài khoản ngân hàng do Tiến cung cấp.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Tiến 4 năm 6 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc bị cáo Tiến phải bồi thường cho bị hại số tiền 251 triệu đồng.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm 4 bị cáo gồm Nguyễn Hoàng Duy trú tại quận Sơn Trà.
Đặng Duy Tùng, Nguyễn Tấn Hiếu, chú tại quận Ngũ Hành Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và Nguyễn Thị Mỹ Phương, chú tại quận Sơn Trà về hành vi không tố giác tội phạm.
Theo có trạng vào tháng 2 năm 2021, Nguyễn Hoàng Duy được bạn nhờ trông coi khách sạn trên đường Hà Bổng.
Quận Sơn Trà và bắt đầu hoạt động mua bán trái phép chất ma túy. Duy đã móc nối với bạn tù trước đây là bị cáo Tùng để làm chân rết.
Tùng và Hiếu có nhiệm vụ đi giao nhận ma túy và được trả công bằng ma túy sử dụng hoặc tiền để tiêu xài.
Vào tối ngày 4 tháng 5, công an thành phố đã phát hiện và bắt quả tăng Tùng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 98,9 gam ma túy.
Khám xét khẩn cấp khách sạn thu giữ hơn 65 gam ma túy các loại. Riêng bị cáo Phương biết rõ Duy mua bán trái phép chất ma túy nhưng không tố giác tội phạm.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Hoàng Duy mức án trung thân, Đặng Duy Tùng 18 năm tù, Nguyễn Tấn Hiếu 10 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy và Nguyễn Thị Mỹ Phương 1 năm tù về tội không tố giác tội phạm.
Công an thị xã Duy Tuyên, tỉnh Hà Nam cho biết vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an vừa triệt phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng Ninh Đắc Huân, trú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản thông qua huy động lôi kéo người đầu tư tham gia đầu tư tiền ảo.
Tại cơ quan công an, Huân khai nhận là người quản trị điều hành sàn tiền ảo tcbtrade com.
Đã phát hành đồng TCFX và thành lập nhóm có tên là Team Star Diamond với mục đích thu hút các nhà đầu tư tham gia đầu tư tiền ảo, hứa hẹn mang lại lợi nhuận lớn. Mấy trăm mét. Cho bao nhiêu? Bao nhiêu?
Từ đầu tháng 11 năm 2020 đến nay, Huân đã chiếm đoạt tài sản của 5 nhà đầu tư tại thị xã Duy Tiên với tổng số tiền khoảng 300 triệu đồng và khai thác dữ liệu từ các sàn khi thành lập đến nay đã có hàng nghìn nhà đầu tư với tổng số tiền khoảng 55 tỷ đồng.
Ngoài ra đối tượng còn quản trị 8 sàn.